Bản tin tiếp tục với tin mới nhất về cơn bão trên Biển Đông, cơn bão số 9.
Vào hồi 19 h ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 10,4 độ Vĩ Bắc, 118,3 độ Kinh Đông.
Cách đảo Song Tử Tây khoảng 450 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, giật cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 20 đến 25 km.
Đến 19 h ngày 18 tháng 12, vị trí tâm bão cách đảo Song Tử Tây khoảng 150 km về phía Tây Tây Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, tức là từ 150 đến 165 km một giờ, giật cấp 17.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới có gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 8,0 đến 14,5 độ vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 110,5 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động.
Trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai trên vùng biển khu vực giữa Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía Bắc quần đảo Trường Sa là cấp 4.
Từ đêm mai 18 tháng 12 đến hết ngày 19 tháng 12, ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa.
Sẽ có mưa to với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 250 mm một đợt, có nơi trên 250 mm một đợt.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.